Đội tuyển U23 Việt Nam và những trận thắng liên tiếp trên đấu trường châu lục đã mang đến niềm vui cho hàng triệu người hâm mộ nước nhà.
Trận chung kết U23 châu Á giữa Việt Nam và Uzbekistan diễn ra vào lúc 15 h chiều ngày hôm nay đang nhận được rất nhiều sự quan tâm.
Khiến cho các cổ động viên Việt Nam sụp sôi hơn bao giờ hết.
Trên nhiều tuyến phố ở Hà Nội ngày hôm nay đã rực rỡ cờ đỏ sao vàng, nhộn nhịp không khí mua bán đồ trang trí cổ vũ, phục vụ người hâm mộ trước giờ bóng lăn.
Trên tuyến phố Hàng Bông, nơi được xem là đầu mối bán các mặt hàng dành cho cổ động viên đi xem bóng đá, số lượng người đến mua rất đông, khiến nhiều mặt hàng không còn để bán. Rất là đông khách và bán nhiều, rất là hào hứng, mong là Việt Nam.
Những chiếc máy chiếu, màn hình chiếu cỡ lớn đã được đầu tư đặc biệt cho trận chung kết, kèm theo đó là những chương trình ưu đãi, giảm giá để phục vụ cho nhu cầu xem đá bóng của khách hàng.
Thậm chí có những người hâm mộ cuồng nhiệt còn trang trí những phương tiện di chuyển của mình với hình lá cờ đỏ sao vàng và những lá cờ tổ quốc gắn trên xe.
Trận chung kết giữa đội tuyển U23 Việt Nam và đội tuyển U23 Uzbekistan sẽ diễn ra vào lúc 15 h ngày hôm nay.
Một lần nữa, U23 Việt Nam sẽ tiếp tục lập nên kỳ tích, trở thành nhà vô địch U23 châu Á.